Bệnh nhân NTV, 22 tuổi, quê ở Hương Sơn, Hà Tĩnh, mang thai tuần thứ 35.
Đi từ Bình Dương trở về Hà Tĩnh vào ngày 2 tháng 8, được đưa vào cách ly tập trung.
Và đến ngày 4 tháng 8 đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Khi đưa vào cách ly, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Bệnh nhân đã có những dấu hiệu chuyển sinh nên bệnh viện đã nhờ sự hỗ trợ khẩn cấp từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay sau đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh đã cử một bác sĩ và hộ sinh nhanh chóng lên đường hỗ trợ.
Cho Bệnh viện Đa khoa khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo để kịp thời phối hợp xử lý tình huống đỡ đẻ cho sản phụ mắc COVID-19.
Do nhân lực của Bệnh viện Đa khoa khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo thiếu nên lực lượng y tế đã huy động thêm kíp.
Của Trung tâm Y tế Hương Sơn, Hà Tĩnh để sẵn sàng cho tình huống phải mổ thai.
Đúng 18 giờ ngày 7 tháng 8, sản phụ mắc COVID-19 đã sinh thường thành công, bé trai nặng 2,5 kg trong sự vỡ òa, phấp phỏng của đội ngũ nhân viên y tế ba bệnh viện.
Bác sĩ Nguyễn Anh Tuấn, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh, người trực tiếp đỡ đẻ cho bệnh nhân, xúc động cho biết.
Ngay sau khi đứa trẻ ra đời, chúng tôi đã xét nghiệm test nhanh COVID-19 và đứa trẻ đã có kết quả âm tính.
Nếu kết quả xét nghiệm Real-time PCR âm tính nữa thì sẽ rất tuyệt vời.
Do em bé sinh non nên các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Cửa khẩu Quốc tế Cầu Treo đã chuyển bé xuống khoa truyền nhiễm của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh để theo dõi, chăm sóc sức khỏe.
Với các y bác sĩ điều trị bệnh nhân COVID-19, mỗi một đứa trẻ ra đời là thêm một lần nữa họ được tiếp thêm niềm tin về chiến thắng với COVID-19.